Vào khoảng 18 h 30 chiều nay ngày 28 tháng 8, một đám cháy cực lớn bùng phát tại khu xưởng đèn LED và thiết bị chiếu sáng của công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Thời điểm xảy ra hỏa hoạn, còi báo cháy của công ty phát ra, sau đó hàng trăm công nhân hô hoán nhau chạy ra ngoài thoát thân.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động gần 20 xe cứu hỏa cùng hàng chục chiến sĩ.
Để phục vụ công tác chữa cháy, cơ quan chức năng đã phong tỏa lối ra vào khu vực xảy ra hỏa hoạn.
Những hộ dân ở khu vực mặt đường Hạ Đình, sát ngay khu vực xưởng cháy đã phải di tản toàn bộ.
Đến gần 22 giờ, hiện đám cháy vẫn chưa thể khống chế.
Những thông tin về vụ cháy sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin tiếp theo.